Dịch bệnh Covid trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đang diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên người dân còn chủ quan, chưa chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch.
Trước tình hình này, Công an tỉnh Đồng Nai đã lập 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch COVID-19.
Gồm 122 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Biên Hòa.
Tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 có nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, phát hiện và phối hợp với công an 30 phường xã.
Thuộc địa bàn thành phố Biên Hòa để tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong thời gian 15 ngày, tỉnh Đồng Nai đang thực hiện biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh đã thành lập 20 tổ kiểm tra cơ động để xử lý nghiêm vấn đề vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về giãn cách xã hội trên địa bàn Đồng Nai, như là xử lý những trường hợp ra ngoài đường không đeo khẩu trang.
Tụ tập hai người ở nơi công cộng, rồi tùy tiện đi ra khỏi nhà, không phải là đi mua lương thực thực phẩm.
Mà gây những cái nguồn lây ở trên cộng đồng.
Công an tỉnh là thực hiện hai nhiệm vụ kép, vừa đảm bảo an tự mà vừa phòng chống dịch lây trong cộng đồng.
Ngay sau khi tổ chức ra quân, chỉ.
Sáng ngày 14 tháng 7, trên tuyến đường Đồng Khởi, thành phố Biên Hòa, tổ công tác của công an tỉnh đã phát hiện lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính hơn chục trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Em đi ra là dọn đồ về ạ. Em nghỉ ở chợ một tuần, từ hôm cấm là nghỉ, bây giờ ra về có chuột nó cắn. Toàn đồ vải.
Đi là đi hai vợ chồng đi lai mà hàng nó sai thì em biết là em sai. Vâng. Thì xin các anh thông cảm cho em lần đầu.
Tính từ ngày 9 đến ngày 13 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức kiểm tra, phát hiện 665 trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Và đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 337 trường.